Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng trong vụ án hình sự cối gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra tại quán Lucy Pub thuộc khu đô thị Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Trước đó, hai nhóm thanh niên gồm khoảng 20 người đến quán Lucid Pub ăn uống rồi xảy ra mâu thuẫn. Sau đó hai nhóm lao vào đánh nhau làm bốn người bị thương tích.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu ra quyết định khởi tố bị can đối với bốn đối tượng gồm Phan Văn Quang, Đỗ Văn Khánh, Vũ Hoài Nam và Bùi Đức Mạnh, cùng chú tại huyện Vĩnh Tường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.